Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong ngày hôm nay và dạng sáng mai.
Do quá trình hội tụ gió ở mực 1.500.
Nên mưa vẫn có thể xảy ra rải rác.
Tại các tỉnh vùng núi ở phía Bắc.
Trong ngày mai, Bắc Bộ vẫn chịu tác động.
Của không khí lạnh có cường độ ổn định.
Nên trời tiếp tục rét về đêm và sáng.
Ban ngày trời lạnh với nhiệt độ cao nhất.
Ở Đông Bắc Bộ sẽ là từ 20 đến 23 độ.
Sau đó trong 2 ngày tiếp theo.
Mưa tại Đông Bắc Bộ sẽ giảm hẳn.
Nhiệt độ vào ban ngày sẽ có xu hướng tăng.
Từ 2 đến 3 độ trong ngày 20 và ngày 21.
Ở phía Tây Bắc Bộ sẽ có mưa nhiều hơn.
Ở phía đông, riêng các tỉnh thuộc khu Tây Bắc.
Trong đêm nay còn có thể xảy ra mưa vừa.
Mưa to và rông.
Trong cơn rông cần đề phòng gió giật mạnh.
Mưa còn kéo dài sang ngày 20.
Sau đó kết thúc trong ngày 21.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai.
Sẽ là từ 20 đến 23 độ.
Trời rét về đêm và sáng.
Sang 2 ngày tiếp theo, nhiệt độ sẽ tăng lên mức.
Đến 27 độ, có nơi cao hơn.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa.
Đến Thừa Thiên Huế.
Những cơn mưa rào có thể xảy ra vào đêm và sáng.
Tại các tỉnh từ Nghệ An.
Vào đến Thừa Thiên Huế.
Tuy nhiên, lượng mưa là không nhiều và trong thời đoạn ngắn.
Sau đó sang ngày 20.
Mưa chỉ còn xảy ra ở phần phía nam của khu vực.
Ngày 21 mưa rứt.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ là từ 24 đến 27 độ.
Sau đó tăng dần trong 2 ngày tiếp theo.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Hầu như là không có mưa trong 3 ngày tới.
Trời có nắng nhiều hơn vào ban ngày.
Với nhiệt độ trưa mai có thể tăng lên ngưỡng.
Là 29 ba mươi hai độ.
Có nơi cao hơn.
Sau đó sẽ tăng nhẹ lên mức là 30 ba mươi ba độ.
Với các tỉnh thuộc Tây Nguyên.
Trong ngày mai phổ biến có mưa vài nơi.
Đến khoảng ngày 20, ngày 21.
Có thể xuất hiện những cơn mưa rào chuyển mùa.
Tuy nhiên, mưa phân bố không đều.
Về diện và lượng.
Và chủ yếu xảy ra vào thời gian chiều và tối.
Ban ngày trời vẫn có nắng.
Với nhiệt độ trưa mai là khoảng 30 ba mươi ba độ.
Và sau đó sẽ giảm nhẹ 1 độ.
Trong 2 ngày tiếp theo.
Nam Bộ ngày mai phổ biến có mưa vài nơi.
Đến khoảng ngày 20, 21.
Có thể xuất hiện những cơn mưa rào chuyển mùa.
Phân bố không đều.
Và xảy ra vào chiều tối.
Ban ngày trời vẫn có nắng nhiều.
Có nơi có nắng nóng nhẹ.
với nhiệt độ trưa mai phổ biến là ba mươi hai cho đến ba mươi năm độ

ban ngày trưaandi ba chút

ban ngày mínu cuối ch whatever
ban ngày ch choreography
Hai ngày sau đó.
ban ngày gi disea hai